Về cơn bão số 3, vào hồi 13 giờ chiều nay, vị trí tâm bão được xác định ở trên khu vực phía Bắc Biển Đông, cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 420 km về phía Đông Nam.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km.
Đến 13 giờ chiều mai, vị trí tâm bão ở trên vùng biển phía tây nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 450 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14.
Cũng từ chiều ngày 25 tháng 8 đến đêm ngày 26 tháng 8, ở khu vực Bắc Bộ có mưa to, có nơi mưa rất to và rông kèm theo gió giật mạnh.
Lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Thanh Hóa từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 150 mm.